Sân cho đội bóng thành Turin. Anh đã giành được 7 chức vô địch Serie A, một chức vô địch Serie B, 4 cúp quốc gia Italia và 3 siêu cúp Italia. Tuy nhiên, các vấn đề về chấn thương đã làm tiền vệ này xuống phong độ, đặc biệt là chấn thương dây chằng hồi tháng 4 năm 2016. Hiện tại vẫn chưa rõ bến đỗ tiếp theo của tiền vệ người Italia. Sau khi hoàn tất các thủ tục kiểm tra y tế vào